Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị, một trong những kênh ngoại giao quan trọng góp phần khẳng định vị thế của những tri thức Việt Nam trên trường quốc tế, đó chính là ngoại giao kênh 2, nơi mà những học giả chia sẻ những nghiên cứu và hiểu biết của mình với bạn bè quốc tế. Ladies and gentlemen, one of the important diplomatic channels.
To affirm the position of Vietnamese knowledge in the international arena is second channel diplomacy, in which scholars share their research and understanding with international friends. Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh, hiệu trưởng trường Khoa học Xã hội và Nhân văn. In Vietnam Stories today, we will meet Professor and Dr. Pham Quang Minh, who is the current principal of the University of Social Sciences.
Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam sẽ là tiểu mục Chuyện xa xứ với câu chuyện ca sĩ vang bóng một thời Huy MC trên đất Mỹ. Following the Vietnam Story.
Far From Home will share the story of once famous singer Huế MC, who is living and working in the US. Như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi cho người thân và gia đình cũng sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
As usual, postcards and mail featuring messages sent between overseas Vietnamese and their families at home will wrap up our show for today. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. First of all,
Trong đó có các doanh nghiệp châu Âu đầu tư kinh doanh ổn định lâu dài và hiệu quả tại Việt Nam, là thành viên có trách nhiệm và chủ động tại nhiều cơ chế hợp tác đa phương và đã tham gia nhiều FTA thế hệ mới. Việt Nam sẽ nghiên.
Giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh, Hiệu trưởng Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Ông sinh ra và lớn lên tại thị trấn Ninh Giang, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Khi mới 16 tuổi, Phạm Quang Minh đã trở thành sinh viên trẻ nhất của K23 khoa lịch sử, trường Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Năm 1986, ông tốt nghiệp ngành lịch sử thế giới tại Liên Xô.
Được phân công về làm giảng viên khoa lịch sử trường Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Năm 1996, tốt nghiệp thạc sĩ tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Năm 2002, tốt nghiệp tiến sĩ tại trường Đại học Tổng hợp Hamburg, Cộng hòa Liên bang Đức.
Năm 2002, ông được bổ nhiệm làm Phó Chủ nhiệm khoa Quốc tế học Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Và được trao nhiệm vụ xây dựng ngành học mới là quốc tế học.
Giảng dạy nghiên cứu quan hệ quốc tế của khu vực và chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Từ năm 2006, ông là trưởng khoa quốc tế học, trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Năm 2012, ông được bổ nhiệm làm phó hiệu trưởng trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Năm 2016, được bổ nhiệm làm hiệu trưởng trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình tạp chí.
Đối ngoại của truyền hình nhân dân.
Vừa là thầy giáo nhưng cũng có thể gọi ông là một nhà ngoại giao.
Bởi vì ông tham gia vào những hoạt động của ngoại giao kênh 2.
Và ông cũng là một gương mặt thường xuyên xuất hiện trên các diễn đàn khoa học quốc tế.
Chủ trì rất là nhiều những cái đề tài khoa học, biên soạn nhiều bài giảng và giáo trình.
Cũng như là có hàng trăm báo cáo khoa học tại những hội thảo trong nước và quốc tế.
Ông có thể chia sẻ một đến hai những cái kỷ niệm mà ông cho rằng là rất là khó quên đối với bạn bè quốc tế ạ.
Vâng, đúng là vừa làm cái công việc quản.
Lý, nhưng mà đồng thời thì tôi cũng là một cái giảng viên, một nhà nghiên cứu.
Và lĩnh vực của tôi là quan hệ quốc tế ở châu Á Thái Bình Dương.
Về ASEAN, về chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Và vì vậy thì tôi cũng có cái cơ hội được tham gia rất nhiều các cái hội thảo khoa học quốc tế.
Thì có rất nhiều cái kỷ niệm. Thực ra mà nói thì ở đây có những kỷ niệm nó liên quan tới cái.
tôi nhớ là
Cái nội dung chuyên môn của mình.
Tôi nhớ là.
Cũng có một lần có một cái hội thảo.
Thì có một cái báo cáo viên, nếu tôi không nhầm thì là người Hàn Quốc.
Đã nói rằng là nhắc lại cái gọi là cái quan hệ quốc tế ở cái khu vực ở Đông Á của chúng ta.
Thì trong đó có nói tới, đề cập tới một cái sự kiện đấy là.
Việt Nam đã tham gia vào trong cái vấn đề ở Campuchia.

1978, 1979.
Thế thì sau khi mà cái học giả đó trình bày xong.
Thì tôi cũng đặt câu hỏi và tôi cũng có một cái lời bình luận.
Theo cái lời kêu gọi của ông Hun Sen lúc đó.
Thì Việt Nam đã giúp nhân dân Campuchia.
Loại trừ cái lực lượng Khmer Đỏ.
Cái chính phủ mà đã gây ra cái sự diệt chủng.
Đối với hơn 2 triệu người Campuchia vô tội.
Thế và lập nên một cái chính phủ mới.

Hiện cái chính sách hòa bình, hữu nghị và hợp tác.
Và cho đến hôm nay thì sau 40 năm.
Chúng ta thấy rằng là cái tòa án quốc tế.
Đã tuyên án với cái chế độ diệt chủng Khmer Đỏ.
Và điều đó cho thấy rằng là hành động của Việt Nam ấy.
Đó là một hành động có thể được gọi một từ là can thiệp nhân đạo.
Nhằm ngăn chặn một cái tội ác diệt chủng.
Đối với nhân dân Campuchia.
Thì tôi nghĩ rằng thế giới cũng cần phải hiểu về Việt Nam.
Cũng phải hiểu cái hành động của Việt Nam.
Trong cái vụ việc này.
Có thể nói là Việt Nam đã phải hy sinh nhiều hơn.
Thì có thể nói tôi nhìn thấy cái thái độ của những cái người tham gia.
Cái cuộc hội thảo khi mà tôi đưa cái lời nhận xét đó ra.
Thì họ có thể nói họ cũng nhiều người có thể đồng tình.
Họ cũng thể hiện cái sự tán thưởng.
Cái cách cái giải thích như vậy.
Cái kỷ niệm nữa cũng rất là khó quên.
Đấy là năm 2000.
Tôi nhận được cái lời mời của trường Đại học Nam Kinh ở Trung Quốc.
Phối hợp với trường đại học Johns Hopkins của Mỹ.
Tổ chức một cái cuộc hội thảo về cái gọi là.
Xây dựng lòng tin ở cái khu vực châu Á.
Thế thì tôi nhớ là cho đến cuối cái phiên cuối cùng của cuộc hội thảo.
Thì có một cái sinh viên.
Anh ấy là sinh viên người Mỹ đang học tại Trung Quốc.
Anh có hỏi một cái câu hỏi là.
Thực sự thì anh không hiểu được.
Là điều gì đang xảy ra.
Xung quanh cái sự kiện giàn khoan.
Tôi cảm thấy rất là may.
May mắn là mình vẫn còn ngồi đến phút chót.
Thực ra lúc bây giờ là chuẩn bị kết thúc hội thảo rồi.
Một số học giả đã phải rời hội thảo rồi.
Thì phải về.
Thế và đúng là cái sự chú ý.
Thì nó cũng đã không còn như những phiên đầu.
Thế nhưng mà khi một sinh viên đó đặt ra câu hỏi đó.
Thì tất cả mọi người đều rất là quan tâm.
Bởi vì tôi là cái người Việt Nam duy nhất.
Trong cái cuộc hội thảo mà có rất nhiều các học giả đến từ.
Các nước như Nhật Bản, rồi Mỹ, rồi Trung Quốc, rồi Hàn Quốc.
Rồi thì ở Đông Nam Á. Thế thì tôi phải trả lời ngay rằng là.
Bạn cần phải lắng nghe rất nhiều những cái dư luận.
Rất nhiều cái nguồn thông tin.
Để cho thấy rằng là Việt Nam đang thực hiện rất là nghiêm chỉnh.
Cái luật pháp quốc tế.
Đang bảo vệ cái chủ quyền của Việt Nam.
Trong cái vùng gọi là đặc quyền kinh tế của mình.
Và khi mà tôi nói như thế.
Thì mọi người cũng có thể đã thực sự rất là chia sẻ.
Đó là những kỷ niệm liên quan tới hoạt động ngoại giao.
Có thể là trong lĩnh vực chính trị.
Thế còn ngoại giao văn hóa thì sao ạ?
Thôi có rất nhiều chuyện để kể.
Nhưng mà tôi cũng cứ kể một cái chuyện.
Khi mà tôi sống ở Cộng hòa Liên bang Đức.
Thì cái ký túc xá nơi tôi ở.
Thì có sinh viên của rất nhiều quốc tịch.
Đến từ tất cả các cái châu lục có thể khác nhau.
Và nó là một cái.
Có thể nói là một cái Liên Hợp Quốc nho nhỏ ở đó.
Nhưng đặc biệt về văn hóa.
Thì tôi vẫn nhớ cái cảnh như là thế này.
Cấp một lần.
Có một người Hàn Quốc.
Thì nấu cái món canh kim chi.
Thì các sinh viên.
Các nước khác như ở châu Âu.
Thì chạy ra là.
Nói rất là to là.
Sao mày nấu cái gì mà để cho cả cái tầng này?
Nó bốc một cái mùi khó chịu như vậy.
Nhưng mà tôi nghĩ đó cũng chưa phải là quan trọng.
Đến lần thứ hai.
Thì các sinh viên Đức lại chạy ra.
Lại ầm ầm ở ngoài nhà bếp ấy.
Thì lúc đó là gì?
Lúc đó là một cô sinh viên người Việt Nam.
Thì là nấu canh.
Nhưng mà cho nước mắm vào.
Mà các bạn biết.
Thì đối với người Việt Nam.
Thì nước mắm là một trong những cái gọi là.
Gia vị không thể thiếu được.
Hầu như bắt buộc.
Trong từng bữa ăn.
Từng ngày của người Việt Nam.
Nhưng mà cũng chưa thể nặng bằng cái trường hợp thứ ba.
Tôi mới lấy ví dụ là của Hàn Quốc.
Của Việt Nam.
Nhưng mà trường hợp thứ ba.
Thì trong cái ký túc xá đấy.
Còn có người đến từ Mông Cổ.
Thì cái món mà người Mông Cổ nấu.
Thì nó còn đặc biệt hơn nữa.
Khi mà người Mông Cổ nấu.
Thì họ còn cho thêm nào là sữa.
Cho thêm cả phô mai.
Thì một cái mùi tôi nói rằng là không thể tả nổi.
Tức là tất cả những sinh viên.
Không phải chỉ có châu Âu.
Đâu mà sinh viên đến các châu lục khác.
Cũng không chịu nổi.
Mọi người rầm rầm là chạy ra khỏi.
Khỏi cái tòa ký túc xá đó luôn.
Bởi vì một cái không khí.
Nó có thể nói rằng bao trùm.
Thì để chúng ta thấy rằng như vậy.
Có lẽ rằng là chỉ rút ra một cái điều.
có lẽ là

Trong một cái thế giới rất là toàn cầu hóa.
Và đa văn hóa như vậy.
Thì chúng ta phải biết chấp nhận.
Sự khác biệt.
Phải tôn trọng sự khác biệt.
Bảo tồn cái giá trị.
Cái bản sắc riêng của mình.
Nhưng cũng biết chia sẻ và tôn trọng.
Những cái giá trị của các cái dân tộc khác.
Thì tôi nghĩ đấy là cái câu chuyện.
Cũng có thể nói rất là thú vị.
Xin cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức là thú vị.
Vâng thưa ông.
Được biết là cho đến nay.
Thì ông đã công bố 7 cuốn sách.
Và hơn 80 bài viết trên các tạp chí khoa học.
Và trong số đó thì có khoảng 30 bài viết.
Được xuất bản ở nước ngoài.
Trên những tạp chí khoa học uy tín.
Của Đại học Oxford.
Hay là Đại học Berkeley.
Đại học Stanford và rất là nhiều những cái nhà xuất bản khác nữa.
Vậy thì ông có thể chia sẻ những kinh nghiệm.
Cũng như là phương pháp trong nghiên cứu của mình.
Để thế hệ đi sau có thể học tập.
Và phát huy truyền thống.
Của trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn.
Vâng, tôi nghĩ thì đây là một câu hỏi.
Đang được rất là quan tâm.
Đấy, chúng ta.
Thường nghe thấy câu chuyện là.
Các giáo sư rồi thì các nhà nghiên cứu của Việt Nam.
Thừa nhận như thế nào?
Thì cái điều mà được ghi nhận nhất.
Đấy chính là các cái công trình.
Được công bố ở nước ngoài.
Thì đây là một trong những cái thước đo quan trọng nhất.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Kinh nghiệm hay là gọi là những lời khuyên.
Có lẽ lời khuyên đầu tiên đấy chắc chắn là phải.
Học ngoại ngữ thật là giỏi.
Thứ hai thì đối với.
Một cái bài viết rõ ràng anh phải tập trung trả lời.
Câu hỏi. Bao giờ câu hỏi.
Kiểu thứ hai là cái lập luận.
Xuyên suốt của mình trong cái bài báo đó là gì?
Và điều thứ ba thì mình phải trả lời câu hỏi.
Bằng cách nào mà mình trả lời.
Câu hỏi đó. Thì cho đến nay.
Có thể nói đấy là những cái điều quan trọng.
Đối với một cái nghiên cứu khoa học.
Thì tất cả đều phải có cái gọi là.
Có một cái nhìn tổng quan và có một cái nhìn phê phán.
Như vậy, để xây dựng trường đại học.
Khoa học xã hội và nhân văn.
Trở thành một trường đại học nghiên cứu.
Đa ngành và liên ngành với đội ngũ chuyên gia giỏi.
Đầu ngành và đạt trình độ khu vực.
Như là quốc tế, xếp vào nhóm.
Các trường đại học hàng đầu của khu vực châu Á.
Và nhóm 500 đại học của thế giới.
Thì trường Đại học Khoa học.
Xã hội và Nhân văn đã có những cái biện pháp.
Như thế nào cũng như là chúng ta có.
Những cái kế hoạch gì trong thời gian tới?
Để có thể củng cố vị trí này ạ?
Vâng, đây là một cái.
chiến lược của trường đại học khoa học xã hội và nhân văn
Thực ra thì chiến lược của trường là xây dựng.
Một cái đại học nghiên cứu tiên tiến.
Cho đến nay thì.
Nhà trường đã thực hiện rất là nhiều cái biện pháp.
Tôi nghĩ rằng là nó là.
Một cái con đường dài.
Nếu tính đến hôm nay thì tôi nghĩ chắc là cũng được.
Khoảng chừng 10 năm.
Trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn.
Thực hiện cái chủ trương này, cái chiến lược này.
Một cách quyết tâm rất là nhiều.
Những biện pháp đã được đưa ra.
Đã và đang được thực hiện thì rất là rõ.
Thứ nhất là.
Khen thưởng cho những cái công trình.
Công bố quốc tế.
Chính sách thứ hai thì nhà trường thường xuyên tổ chức.
Các cái lớp tập huấn.
Về cách viết.
Một cái dự án nghiên cứu khoa học như thế nào.
Cách triển khai một đề tài nghiên cứu khoa học như thế nào.
Cách viết một bài báo.
Công bố quốc tế như thế nào.
Chúng tôi thường xuyên mời các học giả quốc tế đến để.
Trình bày cho.
Các cán bộ của nhà trường.
Nghe xem là các cái kỹ năng như thế nào.
Cả về tiếng Anh.
Tức là ví dụ như là cái gọi là viết tiếng Anh.
Học thuật như thế nào.
Thì tôi nghĩ đấy là cái điều rất là quan trọng.
Thứ ba thì nhà trường cũng tổ chức.
Rất nhiều lớp tiếng Anh, nhiều khóa tiếng Anh, học tiếng Anh.
Giảng viên có thể nâng cao cái trình độ của mình.
Nhà trường cũng khuyến khích sinh viên.
Và các học viên.
Bảo vệ khóa luận tốt nghiệp và.
Cái luận văn thạc sĩ bằng tiếng nước ngoài.
Không chỉ tiếng Anh.
Mà đã có nhiều học viên.
Rồi thì sinh viên bảo vệ khóa luận.
Và luận văn thạc sĩ của họ.
Bằng tiếng Trung Quốc, tiếng Nga.
Tiếng Pháp, tiếng Nhật.
Thứ tư thì nhà trường tăng cường cái hợp tác quốc tế.
Mở rộng cái hợp tác quốc tế.
Bằng cách là đón nhận hàng năm.
Thì đón trung bình là khoảng 2.
Học giả nước ngoài.
Và khoảng 600 đến 700 sinh viên quốc tế.
Và cũng gửi ra nước ngoài.
Một số lượng cũng tương tự.
Bây giờ thì việc mà đi thực tập ở nước ngoài.
Đối với sinh viên của trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn.
Là một cái câu chuyện rất là bình thường.
Nói tóm lại là.
Nhà trường đã thực hiện một cái chiến lược gọi là quốc tế hóa.
Tạo dựng một cái môi trường quốc tế.
Ngay chính trong nhà trường.
Để cho sinh viên.
Hàng ngày hàng giờ có thể tiếp xúc.
Hay là điều cuối cùng một năm nhà trường tổ chức.
Khoảng 30 hội thảo.
Già nửa là các hội thảo quốc tế.
Thì trong các cuộc hội thảo đó.
Giáo viên và sinh viên có cơ hội được tiếp xúc.
Với rất nhiều học giả nổi tiếng quốc tế.
Tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới.
Nhà trường vẫn phải kiên định.
Cái chiến lược quốc tế hóa.
Đây là một trong những cái chủ trương.
Tôi nghĩ rằng là không chỉ ở Việt Nam.
Mà các trường đại học thế giới.
Năm ngoái khi tôi sang Cộng hòa Liên bang Đức.
Thì cũng rất ngạc nhiên là thấy.
Nước Đức cũng bắt đầu từ năm 2000.
Mới đưa ra cái chiến lược.
Gọi là quốc tế hóa.
Bắt đầu từ năm nay.
Sẽ đào tạo chương trình gọi.
Cử nhân Việt Nam học hoàn toàn bằng tiếng Anh.
Bên cạnh cái việc là đã có.
Các cái học phần.
Giảng dạy bằng tiếng Anh rồi.
Thì bây giờ là có hẳn một cái chương trình.
Và trong thời gian tới nữa thì tôi nghĩ rằng.
Những chương trình chất lượng cao xã hội hóa.
Chắc chắn phải có yếu tố quốc tế.
Tức là phải được đào tạo và giảng dạy bằng tiếng Anh.
Trong những năm tới thì chúng tôi có thể tham gia.
Một cái chương trình đào tạo.
Nghiên cứu sinh.
Phối hợp với 10.
Trường đại học.
Trong một cái liên minh.
Do Liên minh châu Âu.
Đó là nghiên cứu về.
Sáng kiến vành đai con đường.
Của Trung Quốc.
Trong phần đầu của chương trình.
thưa ông trong trường quay ngày hôm nay của chúng ta
Thì còn có sự tham dự của rất là nhiều các bạn sinh viên.
Đến từ các trường đại học khác nhau.
Và có lẽ là bây giờ thì các bạn đang.
Rất là muốn đặt câu hỏi dành cho ông rồi.
Không biết được rằng là ông đã sẵn sàng chưa ạ?
Vâng, tôi sẵn sàng rồi.
Xin mời các bạn.
Không biết là có bạn sinh viên nào.
Muốn đặt câu hỏi.
Cho vị khách mời của chúng ta ngày hôm nay.
Các em có thể giơ tay.
Xin mời em.
Em chào thầy.
Em tên là Nguyễn Thu Ly ạ.
Em học ở trường Học viện Nông nghiệp Việt Nam ạ.
Em biết thầy có nhiều kinh nghiệm.
Trong mối quan hệ ngoại giao.
Em muốn hỏi thầy là.
Làm thế nào để có thể.
Làm kết chặt mối quan hệ giữa.
Những bạn sinh viên Việt Nam.
Và những bạn sinh viên quốc tế.
Xin cảm ơn ạ.
Câu hỏi vừa rồi.
Thanh niên và giới trẻ.
Thì luôn luôn có một cái tiếng nói chung.
Có thể là ngôn ngữ khác nhau.
Thế rồi thì phong tục tập quán khác nhau.
Nhưng mà thầy nghĩ rằng.
Khi các bạn cùng lứa tuổi.
Thì các bạn đều chia sẻ.
Những cái mối quan tâm chung.
Và vì vậy cách thức.
Để mà có thể có được.
Cái mối quan hệ tốt với các bạn.
Thì đương nhiên trước hết là.
Mình phải có ngoại ngữ tốt.
Và thứ hai thì phải chia sẻ.
Được những cái câu chuyện chung.
Thế còn sâu hơn nữa.
Thì tất nhiên đó là.
Những cái ngành học.
Mà các bạn đang học.
Rất dễ dàng.
Có rất nhiều câu chuyện.
Chỉ có điều.
Một điều thôi.
Thầy nghĩ là các bạn có tự tin không?
Và bên cạnh những điều.
Mà thầy vừa chia sẻ.
Thì cá nhân tôi cũng cho rằng.
Được rằng là mỗi một thanh niên Việt Nam.
Có thể góp phần.
Đưa cái hình ảnh của Việt Nam.
Thông qua những câu chuyện.
Đúng không ạ?
Chúng ta có thể nói nhiều hơn.
Về văn hóa của đất nước mình.
Rồi thậm chí là ẩm thực.
Của đất nước ta có gì?
Thì có lẽ là bạn bè quốc tế.
Cũng sẽ rất là quan tâm.
Đúng không ạ?
Đúng, chắc chắn như vậy.
Đấy là cái cách thức dễ nhất.
Trong các cái câu chuyện.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Còn bạn sinh viên nào?
Muốn đặt câu hỏi.
Dành cho vị khách mời của chúng ta.
Ngày hôm nay.
Xin mời em.
Em chào thầy ạ.
Em xin tự giới thiệu.
Em là Đỗ Thị Thúy Hằng.
Sinh viên Học viện Báo chí và Tuyên truyền ạ.
Em có một câu hỏi muốn dành cho thầy.
Theo như em được biết.
Thì thầy đã từng được nhận huy chương.
Thì thầy có thể.
Chia sẻ thêm cho em.
Về những đóng góp của thầy.
Khi thầy được nhận huy chương đấy ạ?
Xin cảm ơn em.
Vâng, đây là một cái phần thưởng.
Cũng là khá là bất ngờ.
Đối với tôi.
Đó là trong chuyến thăm.
Cấp nhà nước chính thức.
Của ngài toàn quyền Canada.
Đến Việt Nam.
Thì vào cuối cái buổi.
Hôm đó là một cái buổi.
Mà ngài toàn quyền.
Đến thăm trường đại học.
Khoa học xã hội và nhân văn.
Và có một cuộc đối thoại.
Với hơn 400 giảng viên.
Và sinh viên của nhà trường.
Chủ đề là.
Đa văn hóa.
Chủ nghĩa đa văn hóa.
Thì tôi nhớ là tôi được.
Đại sứ quán Canada đề nghị là.
Phải điều hành.
Phải gọi là làm.
Người dẫn dắt cái cuộc.
Đối thoại đó.
Nó gồm có.
Các giảng viên của nhà trường.
Và sinh viên.
Thì cuộc đối thoại kéo dài.
Khoảng hơn 2 tiếng đồng hồ.
Thì hoàn toàn diễn ra bình thường.
Thì tôi cũng không có.
Biết được một cái điều gì.
Diễn ra trong cái kịch bản.
Thì đến cuối cái buổi.
Đối thoại đó.
Thì bà đại sứ Canada lúc đó.
Lên nói là bây giờ đến một cái phần đặc biệt.
Thì mọi người cũng chưa biết.
Nó là cái phần đặc biệt gì?
Thì bà đại sứ có công bố.
Cái quyết định của ngài toàn quyền Canada.
Trao cái huy chương.
Của toàn quyền.
Dành cho những cái nhân vật đặc biệt.
Thì hôm đó tại hội trường đó.
Thì có hai người.
Người ta xướng tên đầu tiên là bà Nguyễn Thị Hồi.
Nguyên là đại sứ của Việt Nam tại Canada.
Thì bà cũng có mặt ở đó.
Thế xong họ nói người thứ hai được nhận.
Thì là ông Phạm Quang Minh.
Thì tôi cũng vô cùng ngạc nhiên.
Mà thực sự là họ giấu.
Họ giữ cái sự kiện đó.
Cho đến tận phút cuối cùng, lúc đó tôi mới được viết.
Thì lý do cơ bản.
Về cái việc mà tôi được nhận cái huy chương đó.
Thì ông toàn quyền Canada.
Ngài David Johnston có viết trong thư.
Tức là cảm ơn bạn.
Bạn đã có đóng góp.
Cho cái sự phát triển.
Mối quan hệ hữu nghị.
Giữa Việt Nam và Canada.
Đặc biệt là trong việc xây dựng và phát triển.
Cái ngành Canada học.
Tại khoa quốc tế học của trường đại học.
Khoa học xã hội và nhân văn.
Và cho đến tận hôm nay thì.
Đúng là các đại sứ của Canada.
Đều dành cái sự quan tâm đặc biệt.
bà đại sứ

các đại sứ của canada
Mới đến Việt Nam.
Tháng trước đây thì cũng đã.
Một trong những cái hoạt động đầu tiên của bà.
Là đến thăm trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Để tiếp xúc với.
Các sinh viên của trường Đại học Khoa học Xã hội Nhân văn.
Và cũng đem theo.
Những cái học giả rồi những cái nhà hoạt động xã hội.
Thuyết trình cũng như là trao đổi với giáo viên.
Và sinh viên thì tôi nghĩ rằng.
Phần thưởng đó thực sự là thuộc về nhà trường.
Thuộc về các cái cán bộ.
Cũng như là sinh viên của khoa quốc tế học.
Trường Đại học Xã hội và Nhân văn.
Xin cảm ơn.
Những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin kính chúc ông sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Xin cảm ơn.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Và tiếp theo, như thường lệ.
Tiểu mục Chuyện xa xứ.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Câu chuyện của ca sĩ vang bóng một thời.
Huy MC trên đất Mỹ.
Huy MC từng là một giọng ca được đánh giá.
Có chất giọng trầm đẹp hiếm có.
Anh cũng từng cùng với ca sĩ Thu Phương.
Là cặp đôi vàng của sân khấu nhạc nhẹ Việt Nam.
Nửa cuối thập niên 90 của thế kỷ trước.
Nhưng hiện nay khi sang Mỹ định cư.
Huy MC lại chọn cho mình một công việc khác.
Lặng lẽ đứng sau sân khấu.
Khoảng 5 năm trở lại đây.
Lại có thêm một cái đam mê mới.
Một cái công việc mới thì đúng hơn.
Là làm âm thanh.
Tức là làm soundman cho.
Tất cả những cái show lớn nhỏ.
Cho show của các cái casino.
Hay là làm âm thanh cho tất cả những cái.
Cuộc biểu diễn của cộng đồng người Việt.
Tất cả những cuộc biểu diễn như vậy.
Thực ra cho đến bây giờ.
Mình cũng không có hoạt động nhiều.
Không có đi show xa nữa.
Bởi vì mình lập gia đình mới.

Cho nên là mình hoàn toàn là.
Mình cũng hạn chế.
Mình tùy theo cái hoàn cảnh của mình.
Mình cân đối xem làm sao mình vừa.
Mình vừa là có một cuộc sống.
Rất là bình thường cho gia đình.
Và một cái.
Vẫn thỏa mãn cái niềm đam mê của mình đến.
Đến một cái mức độ nào mà cho phép.
Mình cảm thấy mình vẫn.
Rất là thoải mái và hạnh phúc.
Huy MC cùng một ban nhạc nhỏ.
Do chính anh Lập chơi.
Trong hội quán âm nhạc.
Tại thành phố Irvine.
Tiểu bang California.
Đôi khi họ biểu diễn ở các sân khấu.
Của người Việt tại Mỹ.
Chủ yếu để thỏa mãn đam mê.
Và phục vụ cộng đồng là chính.
Thời điểm này.
Khi ai cũng vướng bận gia đình.
Họ tự tập tại nhà.
Huy MC cũng thế.
Anh vẫn gắn bó với trống.
Công việc gắn bó từ thuở còn ở trong ban nhạc rock Tây Hồ.
Nổi tiếng ở Hà Nội một thời.
Mặc dù sống xa Việt Nam nửa vòng trái đất.
Tuy nhiên, người nghệ sĩ này.
Cũng có sự kết nối mật thiết.
Với các nghệ sĩ ở Việt Nam.

với các nghệ sĩ ở việt nam

Vừa trao đổi lẫn nhau chẳng hạn thế, mình có bên này mình.

Mọi người có thể cập nhật được những cái thứ tiên tiến nhất. Thế còn ngoài ra thì còn tất cả.
với các nghệ sĩ ở việt nam
Nghệ thuật thì VMC sẵn sàng là có thể là giúp đỡ ngay.
Cho dù sống ở đâu, những người nghệ sĩ Việt Nam vẫn luôn mong muốn kết nối.
Để xây dựng các hoạt động nghệ thuật của người Việt.
Và đời người nghệ sĩ lúc thăng, lúc trầm, đằng sau những ánh hào quang trên sân khấu.
Họ vẫn luôn mong cầu một cuộc sống gia đình bình thường như bao người khác, và Huy MC cũng thế. Vừa rồi là câu chuyện của ca sĩ vang bóng một thời Huy MC trên đất Mỹ. Và ngay sau đây thì tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn nhủ của những người con ở xa Tổ quốc.
Kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.